Theo thông tin từ Công an quận 9 tp Hồ Chí Minh, hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ nghi can liên quan đến vụ cháy căn nhà cấp 4.
Tại quận 9 tp hcm vào dạng sáng ngày 21 tháng 1.
Cụ thể, đến chiều ngày 22 tháng 1, sau khi thu thập nhiều chứng cứ liên quan.
Công an quận 9 xác định đối tượng tình nghi là Nguyễn Hữu Phước, Tự Hiền, sinh năm 1990.
Hàng xóm nhà sát vách với gia đình nạn nhân.
Đến khuya cùng ngày, sau khi đưa ra nhiều bằng chứng thuyết phục, Phước mới thừa nhận mình là thủ phạm vụ phóng hỏa đốt nhà.
Do có mâu thuẫn trong việc ra vào con hẻm và từng ngỏ ý mua căn nhà của nạn nhân nhưng bị từ chối.
Sáng ngày 21 tháng 1, Phước dùng nùi dẻ rồi tẩm xăng quăng sang nhà nạn nhân để hù dọa.
Tuy nhiên sự việc không ngờ khi lửa cháy quá lớn khiến 5 người tử vong trong đám cháy.
Hiện công an quận 9 đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.